Thêm một vụ trộm cắp xe gắn máy xảy ra tại địa bàn của phường Tân Hưng Thuận.
Quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Điều đáng nói là đối tượng đã liều lĩnh tiếp cận lấy xe trước mắt người dân.
Công an phường Tân Hưng Thuận, quận 12 đã tiếp nhận thông tin vụ mất trộm xe máy trên địa bàn.
Theo đó mới đây, tại một cơ sở may, hai đối tượng đi đến dò la, một người đứng ngoài cảnh giới.
Còn một người bò tới chiếc xe của công nhân rồi dắt bộ ra ngoài.
Mặc dù lúc này có một nam thanh niên đang ngồi chơi điện thoại cách đó chừng 4 mét.
Theo nạn nhân, thời điểm xảy ra vụ trộm, các công nhân đang ngủ trưa.
Chiếc xe bị mất dựng ngoài cùng và không khóa xích nên dễ dàng bị trộm lấy đi.
Hiện công an đang điều tra xử lý vụ việc theo quy định.